Như bán cho thương lái bình thường được. Hợp tác xã Đoàn Kết hiện có khoảng 50 ha cây trồng ăn quả, trong đó riêng diện tích trồng xoài trên 20 ha, chủ yếu là xoài ghép và trồng mới. Sản lượng quả ước đạt trên 100 tấn.
Nói chung là bà con trong hợp tác xã đoàn, các thành viên hợp tác xã đoàn kết năm nay có một cái tiêu thụ sản phẩm xuất nhập khẩu sang nước bạn là Trung Quốc.
Thì bà con thành viên rất phấn khởi, rất mừng. Thứ nhất là cái giá nó ổn định.
Thứ hai là nó có cái đầu tiêu bao ra, bao tiêu sản phẩm cho các bà con của các thành viên.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có trên 4.000 ha xoài với năng suất đạt gần 4 tấn trên 1 ha, sản lượng đạt trên 11.000 tấn.
Cây xoài được trồng tập trung chủ yếu ở các huyện Yên Châu, Mai Sơn, Mộc Châu, thành phố Sơn La, Mường La.
Để mở rộng tiêu thụ sản phẩm cho người nông dân, ngay từ cuối niên vụ năm 2017 đến nay, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp để xúc tiến thương mại, tiêu thụ sản phẩm xoài.
Trong đó phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu.
Xuất khẩu trên 600 tấn xoài sang thị trường các nước trong năm 2015.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, tính đến ngày 20 tháng 6, tổng sản lượng vải đã tiêu thụ của tỉnh lên đến hơn 125.000 tấn, doanh thu đạt hơn 3.400 tỷ đồng.
Trong đó, doanh thu từ vải thiều là hơn 2.000 tỷ đồng.
Theo đó, giá vải năm nay được đánh giá là khá ổn định.
Cụ thể, ngày 20 tháng 6 tại Lục Ngạn, giá vải hàng loại 2 được thu mua từ 12 đến 16 đồng một kg.
Vải muộn được thu mua từ 25 đến 27 đồng một kg.
Vải lai lục ngạn giá lên tới 32 đến 35 đồng một kg.
Vải thiều chính vụ từ 16 đến 23 đồng một kg.
Năm nay, vải thiều Bắc Giang xuất khẩu tới hơn 30 nước trên thế giới.
Ngoài thị trường chính là Trung Quốc, hiện nay các doanh nghiệp lớn trong nước cũng đã xuất khẩu vải sang Australia, Mỹ, châu Âu, Nhật, Singapore.
Dự kiến nếu giữ được mức giá như hiện nay, doanh thu từ vải thiều.
Và dịch vụ hỗ trợ khi kết thúc mùa vụ sẽ đạt trên 5.500 tỷ đồng.
Đây là con số kỷ lục trong hơn 50 năm qua.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, không chỉ ở Việt Nam, giá tôm thẻ nguyên liệu cũng đã tăng trở lại ở nhiều nước châu Á.
Nếu như vào đầu tháng 6, giá tôm thẻ loại 100 con 1 kg vẫn còn ở mức 70.000 đồng một kg, thì tới giữa tháng 6 đã tăng lên 80.000 đồng một kg.
Theo đó, giá tôm thẻ tăng trở lại, trước hết là do.
Nhiều nhà máy đang đẩy mạnh thu mua tôm nguyên liệu để phục vụ cho những hợp đồng xuất khẩu mới ký được, trong đó có những hợp đồng lớn.
Có những hợp đồng xuất khẩu tôm kỷ lục lên tới hơn 10 tấn tôm, giá trị khoảng trên 100 triệu đô la Mỹ.
Thời gian thực hiện những hợp đồng này chỉ trong vòng một tháng.
Điều này cho thấy nhu cầu tôm trên thị trường thế giới bắt đầu tăng lên và dự báo sẽ tăng khoảng 20% ngay trong tháng 6 này.
Sau một thời gian giảm mua để đẩy mạnh tiêu thụ hàng tồn kho, các nhà nhập khẩu đã có dấu hiệu bắt đáy về lượng tôm tồn kho nên đã tăng mua trở lại.
Bên cạnh đó, do giá tôm mấy tháng qua giảm mạnh trên toàn cầu vì sản lượng tăng cao, các nước nuôi tôm lớn đã điều chỉnh lại sản lượng, khiến cho cung cầu trở nên cân bằng hơn.
Trong bối cảnh các doanh nghiệp ngành xi măng vẫn đang đầu tư mở rộng sản xuất, thì việc xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp xi măng đến năm hai nghìn.
và tầm nhìn đến năm 2050.
Nhằm bảo đảm cân đối cung cầu là vô cùng quan trọng.
Theo Hiệp hội Xi măng Việt Nam, hiện cả nước có 83 dây chuyền sản xuất xi măng với tổng công suất đạt hơn 98 triệu tấn.
Tuy nhiên, con số này vẫn tiếp tục tăng.
Trong năm 2018, dự kiến sẽ có 3 dây chuyền với công suất hơn 10 triệu tấn sẽ đi vào vận hành, gồm xi măng sông Lam giai đoạn 2 của tập đoàn The Vissai.
Công suất 3,8 triệu tấn một năm, xi măng Kaito Hà Tiên của Thái Group công suất 4,5 triệu tấn.
Xi măng Tân Thắng Nghệ An công suất 1,8 triệu tấn một năm.
Việc có thêm 3 dây chuyền sản xuất xi măng đi vào vận hành sẽ nâng tổng công suất thiết kế của ngành xi măng lên tới trên 108 triệu tấn.
Điều này sẽ tạo áp lực rất lớn đối với các doanh nghiệp sản xuất xi măng về bài toán cung cầu và tiêu thụ sản phẩm.
Chính vì vậy, Hiệp hội Xi măng Việt Nam và các doanh nghiệp sản xuất xi măng đã kiến nghị Chính phủ và Bộ Xây dựng nên có kế hoạch giãn tiến độ đầu tư xây dựng.
Các nhà máy xi măng giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Hai nghìn hai mươi năm, đồng thời xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp xi măng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 nhằm bảo đảm cân đối cung cầu.
Tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận cho thi tuyển quốc tế để lựa chọn ra đơn vị tư vấn lập quy hoạch không gian xây dựng ngầm đô thị.
Theo đó, thành phố sẽ được tổ chức hội.
Công bố công khai đồ án điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2000.
Và hội nghị quốc tế về định hướng phát triển khu đô thị sáng tạo phía đông thành phố.
Sở Quy hoạch Kiến trúc sẽ trình Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh quy hoạch xây dựng chung của thành phố.
Hoàn thiện ứng dụng hệ thống thông tin địa lý để công khai minh bạch thông tin quy hoạch của các quận huyện.
Đồng thời tham mưu Ủy ban nhân dân tổ chức chuyên đề riêng để giải quyết tình trạng quy hoạch treo.
Tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các cơ quan khẩn trương hoàn chỉnh báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ của các sở ngành.
Để phục vụ cho kỳ họp giữa năm của Hội đồng Nhân dân thành phố và hội nghị giữa nhiệm kỳ của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Tạo chuyển biến lớn trong công tác giải quyết các vấn đề kẹt xe, ngập nước và quản lý trật tự đô thị.
Mặc dù chỉ mới đưa vào hoạt động đầu tháng 2 năm 2018.
Nhưng bộ phận giám định và giám sát chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của tỉnh Hải Dương đã đạt được những kết quả nhất định.
Việc giám định chi không chỉ giúp cho bệnh viện và cơ sở khám chữa bệnh chi đúng theo quy định.
Mà còn giúp người bệnh bảo vệ quyền lợi khi khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế.
Sử dụng cái này nó rất chi là hiệu quả vì cái thứ nhất là sử dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh.
Nhằm tìm ra những cái lỗi từ trước mà mình chưa áp dụng thì thanh toán những cái dịch vụ do là áp sai giá so với cái thông tư 37.
Thì nay đã sử dụng cái bộ phận mềm này sẽ tách lọc được những cái nào mà sử dụng mã dịch vụ và giá dịch vụ không đúng so với thông tư 37.
Thì sẽ tìm ra được và sẽ đưa điều chỉnh các cơ sở để thanh toán đúng với giá thông tư 37 đã thực hiện.
Bộ phận giám sát giám định chi bảo hiểm y tế.
Có trách nhiệm giám sát, phân tích dữ liệu khám chữa bệnh của toàn tỉnh để phát hiện sự gia tăng chi bảo hiểm y tế bất thường của các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Qua đó các giải pháp phù hợp ngăn chặn, bảo đảm sử dụng hiệu quả quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của tỉnh. Nói chung là trường.
Mà chi tiền bảo hiểm thì chúng tôi là mỗi khi chúng tôi xem cái vấn đề kết quả và cái thuốc, chúng tôi đối xứng với cái tiền của chúng tôi ở trong cái tờ giấy kê khai thì đều là đúng cả, không có vấn đề gì hết. Việc giám sát chi tại các cơ sở thường xuyên cũng giúp cho các cơ sở nắm bắt được việc thu chi không hợp lý để điều chỉnh giá đúng quy định.
Đồng thời tránh tình trạng lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Bác sĩ kê chỉ định thuốc sai quy định. Qua quá trình thực hiện thì.
Bộ phận giám sát này cái hiệu quả cũng là đạt được rất là cao trong những tháng qua, nhất là.
Cái kiểm soát những cái gia tăng chi phí bất thường giúp cho các cái cơ sở khám chữa bệnh có cái điều tiết hợp lý và giúp cho cán bộ giám định viên.
Tại các cái bệnh viện cũng có những cái điều chỉnh cho nó phù hợp, đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho người có thẻ bảo hiểm xã hội trong khám và điều trị bệnh.
Để hoạt động giám định ngày càng hiệu quả, bên cạnh việc thường xuyên kiểm soát từ trung tâm, các giám định viên.
Các cơ sở y tế cần tăng cường phối hợp, trao đổi thông tin để kịp thời điều chỉnh những khoản chi.

Theo số liệu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, tính từ năm 2010 đến nay, đã có gần 600 ca ghép thận, gần 60 ca ghép gan và 19 ca ghép tim từ người chết não được thực hiện.
Thế nhưng chỉ trong vòng một tháng, từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 13 tháng 6 năm 2018, có 4 người chết não đã hiến tặng mô tạng cho 16 bệnh nhân.
Bao gồm 8 quả thận, 4 lá gan và 4 quả tim. Ngoài ra còn lấy được giác mạc, mạch máu và gân từ những người hiến tặng để phục vụ cho các cuộc ghép.
Đây là con số kỷ lục từ trước đến nay, bởi nếu như trước đây phải chờ đợi hàng năm trời mới có một vài trường hợp xin hiến tạng.
Thì với con số lạc quan này đã cho thấy những bước tiến kỳ diệu trong ngành ghép tạng, thể hiện sự nâng cao về nhận thức của người dân.
Đối với nghĩa cử cao đẹp và đầy tính nhân văn này, góp phần vào thành tựu chung của y học Việt Nam.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về những khó khăn mà người trồng dưa hấu ở tỉnh Phú Yên đang gặp phải.
Trước thông tin trên, siêu thị Co.opmart Tuy Hòa đã về tận ruộng.
Dưa để thu mua, giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm thuận lợi, hiệu quả nhất.
Với thông điệp chung tay hỗ trợ người trồng dưa hấu, sau khi về thôn Nam Bình 1, xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thu mua dưa hấu cho nông dân, siêu thị Copmart Tuy Hòa triển khai ngay chương trình bán dưa hấu với giá khuyến mãi 3.000 đồng một kg.
Đáng mừng hơn là dưa được ưu tiên bày bán trước lối vào quầy thực phẩm tươi sống, nơi dễ thấy và bảo quản được tốt nhất.
Ngay sau khi mà nghe tin người nông dân gặp khó khăn trong vấn đề đầu ra tiêu thụ sản phẩm dưa đó.
Ngay trong đêm hôm qua thì siêu thị có vận động tất cả những anh em vào tại tận nơi để kiểm tra cái nguồn dưa của bà con.
Và đồng thời có vận chuyển về đây khoảng gần 1,5 tấn để hỗ trợ cho người dân tạm thời gặp khó khăn.
Trong cái việc mà tìm cái nguồn tiêu thụ đầu ra.
Ngay những ngày đầu tiên, chương trình đã nhận được sự ủng hộ của rất đông người tiêu dùng.
Cùng chia sẻ từng giọt mồ hôi với bà con nông dân trên đồng ruộng.
Mình không có ý định mua dưa, nhưng mà bây giờ hiện tại là mình nhìn thấy cái giá dưa hiện giờ nó quá rẻ.
cho nên là mình quyết định là ủng hộ người nông dân của mình nên mình mua một vài trái để mình ủng hộ người nông dân của mình

Với sức bán như hiện nay, trung bình mỗi ngày, siêu thị Copmart Tuy Hòa có thể giúp nông dân tiêu thụ trên dưới 1 tấn dưa hấu.
Tuy nhiên, chính quyền, ngành nông nghiệp và doanh nghiệp cũng khuyến cáo người nông dân không nên ồ ạt mở rộng diện tích các loại cây trồng ngoài quy hoạch.
Mất kiểm soát đầu ra và giá cả, gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Bài học nhãn tiền từng xảy ra nhiều năm qua.
Vẫn đang phải sống trong tình trạng vô cùng thiếu thốn nước sạch. Tất cả nguồn nước đều phụ thuộc vào giếng khoan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nước giếng khoan sau khi đổ nước chè xanh bỗng dưng biến thành màu đen kịt, nổi váng.
Đây là hình ảnh ghi lại được tại nhà một người dân.
Ở thôn Lĩnh Quy, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên, từ nhiều năm nay, nhu cầu được sử dụng nước sạch vẫn là một nhu cầu rất xa xỉ đối với người dân nơi đây.
Nguồn nước giếng khoan đã bị ô nhiễm nặng nề, người dân phải lọc đến 4 lần mới dám sử dụng.
Tình trạng nước ở đây thì trong quá trình để lắng một thời gian ấy, có nghĩa là hút nó ra đến lúc nó có cái tạp chất gì đó, nó cứ bám trắng trắng hết cả vòng quanh chậu ấy.
Chúng tôi ở đây toàn ăn nước mua chứ không dám ăn đến cái nước mà của nhà.
Nước của nhà thì bơm lên chỉ để rửa, nguyên nhân là do cống rãnh.
Quá bẩn là một, hai nữa là người ta mổ trâu mổ bò nhiều.
Phân do nó ô nhiễm nhiều lắm.
Theo người dân địa phương, nguyên nhân ô nhiễm chủ yếu là do các lò giết mổ gia súc, gia cầm tự phát trong làng.
Được biết trong thôn hiện nay.
Có khoảng hơn 10 hộ gia đình có lò giết mổ gia súc gia cầm hoạt động lâu năm.
Mỗi ngày có đến hàng trăm con gia súc, gia cầm bị giết mổ.
Tất cả những chất thải đều được đổ xuống mương, cống rãnh chạy quanh làng.
Gây nên mùi hôi thối vô cùng nồng nặc tại các ao hồ, cống rãnh.
Tất cả khu nước thải đều chảy ra một cái ao, ao đó gọi là ao tù, cái ao cổng quan.
Do đó mà bây giờ nước nó xanh.
Mà nó ô nhiễm bẩn, thậm chí nó ô nhiễm quá lại dẫn đến cá người ta nuôi nó cũng dẫn đến là cái việc đó.
Nó gây thiệt hại về phát triển kinh tế.
Được biết, người dân thôn Linh Quy đã nhiều lần kiến nghị với cơ quan chức năng để đưa ra hướng giải quyết vấn đề.
Tuy nhiên vẫn chưa có giải pháp nào được đưa ra.
Và các dự án nước sạch tại đây cũng đã có từ rất lâu nhưng vẫn chưa được triển khai.
Các cơ quan chức năng cần sớm có những biện pháp cụ thể.
Để cải tạo môi trường và bảo đảm sức khỏe cho người dân nơi đây.
Tối ngày 20 tháng 6 tại Hà Nội, Đại sứ quán Italia và khách sạn Metropole Hà Nội.
Phối hợp tổ chức buổi hòa nhạc gây quỹ từ thiện cho tổ chức Newborns Việt Nam.
Đây là năm thứ ba liên tiếp sự kiện được tổ chức tại Việt Nam.
Buổi hòa nhạc có sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng.
Như Lorenzo Bernardi, Nguyễn Thanh Huy, Diva Hồng Nhung.
Các hiện vật được trưng bày tại buổi hòa nhạc như áo dài, tranh phong cảnh được bán đấu giá.
Và toàn bộ số tiền thu được sẽ quyên góp cho quỹ Newborn, một tổ chức từ thiện của Anh.
Hoạt động với mục đích giảm tỷ lệ chết non ở trẻ sơ sinh Việt Nam.
Bằng việc hỗ trợ đào tạo cho các điều dưỡng và bác sĩ sơ sinh từ chuyên gia người Anh.
và hỗ trợ các trang thiết bị cứu chữa bệnh.
Đây là một trong những sự kiện.
Hướng tới kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước và đem văn hóa hai nước tới gần nhau hơn.
Hoạt động này càng trở nên ý nghĩa hơn khi chúng tôi có thể góp phần nhỏ bé để giúp các trẻ em sơ sinh tại Việt Nam.
Thông qua những tiết mục đậm chất trữ tình, buổi hòa nhạc đã thực sự để lại ấn tượng với người xem.
Chương trình nằm trong khuôn khổ tuần lễ âm nhạc Fête de la Musique diễn ra tại các khách sạn Sofitel trên toàn cầu.
Mỗi dịp hè sang, vấn đề sân chơi lành mạnh cho thiếu nhi lại được đặt ra.
Dù Hà Nội không thiếu khu vui chơi dành cho trẻ em, nhưng sân chơi mang tính văn hóa giáo dục dành cho các em nhỏ.
Vẫn là điều mà các bậc phụ huynh phải loay hoay tìm kiếm.
Ngày nay với sự phát triển của xã hội, bên cạnh các sân chơi truyền thống.
Các gia đình Hà Nội có nhiều lựa chọn về điểm vui chơi dành cho con em như.
Khu vui chơi tại các trung tâm thương mại, nhà sách, các nhà văn hóa thiếu nhi.
Đặc điểm chung của các sân chơi này là chủ yếu ở trong nhà.
Các em không được tiếp xúc với thiên nhiên.
Các hoạt động chỉ đơn thuần thỏa mãn việc chơi, thiếu đi sự tìm tòi.
Tại Hà Nội.
Chuỗi sự kiện Sĩ tử nhí chắp cánh ước mơ do Trung tâm Khoa học Giáo dục Văn Miếu Quốc Tử Giám tổ chức.
Chính là sân chơi văn hóa giáo dục thú vị, bổ ích cho trẻ em thủ đô dịp hè này.
Bởi ở đây chơi không đơn thuần là hoạt động triệt tiêu học tập.
Mà chơi là một hoạt động tương tác xã hội, tương tác với thiên nhiên.
Giúp trẻ thêm phong phú về tâm hồn và có sự đồng cảm với nghệ thuật.
Thậm chí là với những truyền thống văn hóa tưởng chừng khó hấp thụ ở lứa tuổi thiếu nhi.
Ở đây chúng tôi nhân cái hoạt động này muốn đưa các hoạt động mang tính văn hóa dân gian vào trong khu vực này.
Để trẻ em của chúng ta có được trải nghiệm và tương tác.
Thông qua đó tạo nên những cảm xúc cho trẻ em của chúng ta.
Và cũng tạo cho trẻ em ta một cái lòng yêu mến những cái vốn quý của cha ông ta trong cái di sản dân tộc.
Cái hay của chuỗi hoạt động Sĩ tử nhí chắp cánh ước mơ là việc các em nhỏ vừa được trải nghiệm truyền thống.
Nhưng đồng thời cũng được thỏa sức sáng tạo.
Chơi mà học, học mà chơi, ranh giới của học và chơi đều bị xóa nhòa.
Điều này khiến các em nhỏ khi đến với chương trình đều cảm thấy hết sức thích thú.
Hôm nay con đến đây con thấy có rất là những chiếc.
Diều có hình dạng, màu sắc và hình ảnh khác nhau.
Những cái diều này rất là sặc sỡ và rất giống dân gian thời xưa ở quê.
Và con nghĩ những cái chương trình giúp các bạn trẻ có thể thể hiện tài năng của mình như thế này.
Nên phát triển thêm trên thế giới.
Và con rất vui khi được đến đây.
Hoạt động ở đây rất là bổ ích.
Và con cảm thấy rất là vui, rất là thú vị khi con đến với Văn Miếu Quốc Tử Giám này ạ.
Chơi cũng là cách trẻ em học tập và tiếp nhận chi thức theo cách riêng của mình.
Do đó, việc tạo ra các sân chơi, đặc biệt là các sân chơi văn hóa.
Chính là cách giáo dục truyền thống, di sản, kỹ năng một cách tự nhiên và gần gũi nhất.
Giải bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018 đã chính thức khởi tranh.
Không khí sôi động của ngày hội bóng đá toàn cầu đã chảy khắp mọi nơi.
Và sức nóng ấy cũng đã và đang hâm nóng tinh thần của cả những bệnh nhân đang phải điều trị tại các bệnh viện.
Ngày thường tại phòng bệnh 103 Viện Gia Liễu Trung ương này.
Trông ai cũng đau yếu mệt mỏi, đặc biệt trong cái nắng nóng của mùa hè.
Nhưng kể từ khi có World Cup, phòng bệnh trở nên luôn đông đúc.
Ai ai cũng hướng mắt theo vòng xoay của trái bóng.
Nhìn thân sắc hào hứng như thế này, không ai có thể nghĩ ông Nguyễn Đình Vinh.
Là người đang điều trị ung thư da tại viện hơn một tháng nay.
Sau khi coi như tối đến được coi như là bệnh viện tổ chức bố trí cho xem những trận bóng đá này là chúng anh em tôi cảm thấy nó khỏe lên nhiều, tư tưởng rất là thoải mái, bệnh tật nó giảm đi nhiều từ cái đau đớn của mình. Nếu mà năm nay thích nhất thì tôi vẫn thích là Brazil. Trước khi bệnh viện cho xem bóng đá thì nắp bóng đá xem thì chúng tôi xem điện thoại thôi, xem cái màn hình rộng thì coi như là cái tư tưởng bệnh nhân là rất thoải mái mà vui sướng.
Còn đây là phòng bệnh tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Tim mạch là một bệnh đặc thù, bệnh nhân cần tuân thủ nhiều nguyên tắc để tránh những tác động tiêu cực.
Tuy nhiên, sự hồi hộp kịch tính và hấp dẫn của những trái bóng tròn lại mang một màu sắc tích cực để khiến người bệnh cảm thấy hứng khởi.
Cái bệnh tim thì kể cho thì ai cũng sợ.
Thế nhưng mà mặc kệ, chúng tôi cứ xem đá bóng vô tư.
Ở nhà cũng thế mà đến đây cũng vậy. Bóng đá mà không xem thì làm gì rồi. Ôi, xem liên tục. Cô vừa xem đấy, đông một hàng ba bốn hàng ghế kín mít người này. Cứ đến 7 giờ tối, không khí.
Bóng đá tại đây lại trở nên sôi động và không khí này sẽ còn kéo dài gần một tháng nữa. Và biết đâu, với những tác dụng tích.
Cực của giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh lại là một liệu pháp tinh thần giúp.

cứ đến bảy giờ tối không khí bóng đá tại đây lại trở nên sôi động
và không khí này sẽ còn kéo dài gần một tháng nữa
và biết đâu với những tác dụng tích cực của giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh lại là một nhuộm pháp tinh thần
giúp cho nhiều bệnh nhân có thêm niềm lạc quan chiến đấu với bệnh tật